hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé
Làm công tác xét nghiệm ADN nhiều năm, cán bộ tại Trung tâm Phân tích ADN và Công nghệ Di truyền Hà Nội vẫn thường xuyên phải tiếp nhận những cuộc gọi cần tư vấn vào lúc nửa đêm.
Một trong những câu chuyện khách hàng gọi điện vào đêm khuya mà chị Nguyễn Thị Nga, giám đốc Trung tâm Phân tích ADN và Công nghệ Di truyền Hà Nội vẫn còn nhớ mãi, đó là cuộc điện thoại lúc 22 giờ đêm.
Bà Nga vừa nhấc máy lên thì đầu dây bên kia một người phụ nữ giới thiệu mình tên là Ngọc, nói với giọng đầy bức xúc.
Chị chia sẻ muốn xét nghiệm ADN cho thai nhi 13 tuần tuổi để xác định quan hệ huyết thống bố con.
Khi tìm hiểu trên mạng thì biết Trung tâm Phân tích ADN và Công nghệ Di truyền Hà Nội có thể làm được, nên chị đã ngay lập tức gọi trong đêm.
Vài ngày sau, người phụ nữ cùng một người đàn ông mang theo 3 cc nước ối đã được bác sĩ sản khoa chọc ối và bảo quản tới trung tâm.
Người vợ nói với bà Nga cho xét nghiệm huyết thống giữa chồng mình và mẫu nước ối mang theo cùng.
Sau 4 tiếng chạy kết quả xét nghiệm, chị Ngọc đến đúng giờ như giấy hẹn.
Khi bà Nga đưa kết quả thì chị Ngọc lại sợ không dám xem, nhờ đọc giúp.
Như hiểu ý, bà Nga đã mở phong bì đọc giúp kết quả.
Kết quả cái thai 13 tuần tuổi với chồng chị không có quan hệ huyết thống.
Chị Ngọc mừng ra mặt, thở phào nhẹ nhõm.
Lúc này chị mới tâm sự lý do vì sao lại mừng rỡ như vậy, vì đứa trẻ không phải con chồng chị.
theo chị ngọc chồng chị là người hiền thương
Chị là người hiền lành, yêu thương vợ con hết mực.
Nhưng chị Ngọc không ngờ, sau lưng chị, anh đã chung sống như vợ chồng với một nhân viên trong xưởng.
Trong một lần tình cờ đi mua đồ, chị mới phát hiện ra anh có bồ bên ngoài.
Khi biết chồng cặp kè với nhân viên, chị đã rất sốc.
Trước đó chị luôn đặt mọi niềm tin nơi anh và không mảy may nghi ngờ.
Sau một hồi quanh co, người chồng đã thừa nhận có quan hệ với cô nhân viên tên Hoa tại xưởng.
tiếp theo chồng chị đã tìm ra một người chồng
Chị Ngọc còn thông báo đã có con 13 tuần với Hoa.
Sau những giây nhận tin sét đánh từ chồng, chị Ngọc đã không bình tĩnh, cho anh một cái bạt tai.
Sáng hôm sau, chị chủ động liên hệ với Hoa để giải quyết mọi chuyện êm thấm.
Hoa khẳng định cái thai trong bụng là con của chồng chị, trong khi cô vẫn đang chung sống với chồng.
Chị Ngọc đã đề nghị Hoa bỏ để giữ yên ấm hạnh phúc cho hai gia đình.
Sau một hồi ngập ngừng, người tình của chồng cũng đồng ý với quyết định.
Mà chị đưa ra.
Thế nhưng tới ngày hẹn đi làm, Hoa đã biến mất, không một tin nhắn, máy điện thoại cũng tắt.
Sau đó phải rất kỳ công, chị Ngọc mới tìm được về tận quê của Hoa.
Khi nhìn thấy chị Ngọc, Hòa đã hoảng sợ mà bỏ chạy.
Theo lời của chị Ngọc, chị gặp Hoa ở quê.
Cô gái đã thú nhận cái thai không phải con anh, sợ bị chị Ngọc đưa đi bỏ thai nên cô đã bỏ về quê.
Khi về tới quê của Hoa, chị Ngọc thấy gia cảnh khó khăn của cô gái.
Cũng động lòng không muốn làm khó cho cô.
Bà Nga cho hay, sau khi trở lại Hà Nội, chị Ngọc đã vắt óc suy nghĩ.
Chị không thể đợi đứa trẻ sinh ra mới thực hiện xét nghiệm ADN được.
Sau đó chị Ngọc có chia sẻ với người bạn thân cách làm sao để biết cái thai trong bụng Hoa có phải là con chồng hay không.
Được bạn thân tư vấn làm xét nghiệm ADN, chị Ngọc đã lên mạng tìm hiểu.
Ngay trong đêm gọi điện cho bà Nga.
Sau khi nghe chị Ngọc tâm sự, bà Nga cũng khuyên cô nên sống bao dung và vị tha.
Nghe được những lời khuyên từ bà Nga, chị Ngọc cũng cởi bỏ được gánh nặng.
Chị quyết định tha thứ cho chồng và giúp đỡ cho hoàn cảnh khó khăn của Hoa.
Theo bà Nga, mỗi xét nghiệm kết quả ADN vô tri vô giác nhưng lại là những câu chuyện đầy xúc động và chân tình.
Và trong số đó có cả những câu chuyện về sự bao dung của người vợ hay chồng để giữ gìn một mái ấm gia đình sau những phút giây chót dại mắc sai lầm.
Một câu chuyện khác cũng liên quan tới kết quả xét nghiệm ADN.
Gây ấn tượng với bà Nga.
Đó là sau lần phát hiện vợ ngoại tình, ông Huy đưa cả ba con đi xét nghiệm ADN rồi phải nhận cái kết bất ngờ.
Ông Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1960, đến trung tâm xét nghiệm ADN với bao mẫu cuống rốn, đựng riêng lẻ trong ba túi ni lông.
Mỗi túi mẫu ghi rõ họ tên từng bé, Bắc, Trung, Nam.
Ông Huy làm thủ tục xét nghiệm xem bé nào mới đích thực là con đẻ của mình.
Kết quả, Bắc không phải con đẻ của ông.
2 hôm sau, ông quay trở lại trung tâm, mang theo móng tay và yêu cầu phân tích ADN một lần nữa.
Mẫu xét nghiệm lần này, ông Huy ghi tên đứa trẻ là Hà.
Kết quả giám định thể hiện ông Huy và Hà cũng không cùng huyết thống.
Lúc này tất cả nhân viên trung tâm ADN đều nghĩ ông Huy có 4 người con, trong đó hai người Bắc và Hà không phải con ruột.
Khoảng 2 tuần sau, ông Huy tiếp tục đến trung tâm lần thứ ba.
Lần này ông không đến một mình như lần trước.
Mà thêm một người phụ nữ và đứa trẻ đi cùng.
Ông Huy lẳng lặng điền vào đơn xin xét nghiệm cha con với cùng đứa bé.
Mẫu của hai bố con lần này là máu tươi và tế bào niêm mạc miệng do các y tá của trung tâm trực tiếp lấy.
Người phụ nữ chỉ ngồi lặng lẽ theo dõi.
Nhìn vào tờ đơn xét nghiệm, thấy tên Trung.
Các giám định viên đoán có thể ông Huy lại tiếp tục nghi ngờ một trong hai đứa trẻ được kết luận là con đẻ trước đó không phải máu mủ của mình.
Nếu như lần trước.
Trung được kết luận con, thì lần này hoàn toàn ngược lại.
Các nhân viên lặp đi lặp lại xét nghiệm và khẳng định không có sự nhầm lẫn nào trong ca thứ ba này.
Phải chăng ông Huy vô tình ghi nhầm tên con hoặc cố tình đổi để thử nhân viên trung tâm phân tích ADN?
Đến nhận kết quả đúng hẹn, ông Huy được nhân viên trung tâm ADN trao đổi về kết quả cũng như hoài nghi về trường hợp này.
Trong phút trải lòng, ông bộc bạch câu chuyện gia đình đang bên bờ đổ vỡ.
Ông Huy có tất cả ba người con, tên Bắc, Trung, Nam.
Trong lần xét nghiệm đầu tiên với ba mẫu cuống rốn, kết quả Bắc không phải con đẻ, điều đó hoàn toàn trùng với nghi ngờ của ông.
Nhưng để tránh nhầm lẫn, ông cẩn thận lấy mẫu móng tay của Bắc xét nghiệm lần thứ hai và đổi tên thành Hà.
Ông Huy dùng kết quả đó để nói chuyện thẳng thắn với bà Lan, vợ của ông, về cả quá trình ông đi tìm sự thật.
Mặc dù giấy trắng mực đen, nhưng bà Lan vẫn không chịu tin và yêu cầu ông làm xét nghiệm lần thứ ba với bé Bắc, nhưng đổi tên là Trung.
kết quả mẫu xét nghiệm
Kết quả mẫu xét nghiệm một lần nữa khẳng định Bắc không phải con ruột ông Huy. Cuối cùng bà Lan phải tâm phục khẩu phục thừa nhận toàn bộ tội lỗi.
Trước khi đến với ông Huy, bà Lan đã chót trao cái ngàn vàng cho một gã sở khanh. Cả hai tìm hiểu một thời gian thì bà Lan phát hiện người đàn ông đó bắt cá hai tay nên đã chia tay.
Trong lúc đau khổ chia tay mối tình đầu, bà Lan gặp ông Huy. Ông đã bao dung cho quá khứ của bạn gái, cả hai nhanh chóng làm đám cưới hạnh phúc và ba đứa con Bắc Trung Nam cũng lần lượt chào đời.
Cuối năm ngoái, trong một lần đang đi ngoài đường, ông Huy nhìn thấy vợ mình ngồi sau xe máy với người đàn ông lạ. Ông bí mật bám theo cho tới tận điểm dừng là một khách sạn trong ngõ hẻm.
Nghe ngóng một lúc, ông Tiến vào quầy lễ tân đề nghị chủ khách sạn giúp đỡ, nhưng không nhận được sự hợp tác. Chỉ đến khi ông định gọi nhiều người thân đến làm rõ trắng đen thì chủ nhà mới chịu lên phòng gọi bà Lan xuống.
Trở về nhà, bà Lan thú nhận, nhiều năm nay vẫn qua lại với tình cũ. Lúc này ông Huy chợt nghĩ đến ba đứa trẻ.
Và muốn tìm bằng được quan hệ huyết thống của mình với các con nên quyết định tìm đến y học hiện đại.
Nhớ lại câu chuyện về khách hàng trên, bà Nguyễn Thị Nga, Giám đốc Trung tâm Phân tích ADN và Công nghệ Di truyền Hà Nội cho biết.
Có thể trước khi đến với trung tâm, ông Huy đã có những dự cảm bé Bắc không phải con ruột của mình.
Ba lần nhận kết quả, người đàn ông ấy vẫn rất bình thản, không giống như nhiều khách hàng khác, thường hụt hẫng hay đau khổ.
Bà Nga nói.
Ông nói với chúng tôi rằng lòng bao dung của ông đã đến giới hạn.
Ông cũng chẳng muốn nghe những lời thanh minh của vợ nữa.
Sau khi có kết quả xét nghiệm ADN, vợ chồng ông sẽ ly hôn.
Theo chuyên gia phân tích ADN, xét nghiệm ADN phân tích các mẫu ADN của cá nhân để tìm ra dữ liệu di truyền của mỗi người.
Từ đó so sánh xác định các cá nhân trong diện nghi ngờ có mối quan hệ huyết thống thật sự hay không.
Xét nghiệm này không chỉ có ý nghĩa về mặt cá nhân trong việc nhận người thân, huyết thống.
Mà còn giúp thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ của một cá nhân hay tổ chức.
Như xét nghiệm ADN để làm nhập tịch, visa, xét nghiệm ADN để làm giấy khai sinh.
Xác định quyền nuôi và trợ cấp đối với con cái, xét nghiệm ADN để thực hiện quyền chia tài sản và thừa kế.